Khi tình hình dịch bệnh COVID-19 có dấu hiệu hạ nhiệt trên thế giới, các quốc gia cũng nới lỏng các biện pháp phòng dịch.
Cho phép nhiều hoạt động thể thao được trở lại, trong đó có bóng đá.
Tuy nhiên, đây dường như lại là cơ hội để các đường dây cá độ bóng đá gia tăng hoạt động.
Công an huyện Crong Năng phối hợp với Phòng An ninh mạng và Phòng chống tội phạm sử dụng công nghệ cao.
Công an tỉnh Đắk Lắk vừa triệt phá thành công một đường dây cá độ bóng đá qua mạng internet lớn nhất từ trước đến nay.
Ở huyện Crong Năng với số tiền giao dịch mỗi ngày là trên 2 tỷ đồng.
Đường dây này do đối tượng Văn Chín, trú tại xã Tam Giang, huyện Krông Năng cầm đầu.
Trước đó, Chín đã liên lạc với một người ở thành phố Hồ Chí Minh mua hai tài khoản cá độ bóng đá.
Và giao lại một tài khoản cho Phan Anh Quân, chú cùng huyện quản lý.
Tài khoản còn lại, Chín chia nhỏ làm 26 tài khoản con rồi giao cho các đối tượng trong đường dây để tham gia cá độ bóng đá với các con bạc.
Trung bình mỗi ngày, đường dây này giao dịch.
Cá độ bóng đá trên 2 tỷ đồng. Phan Anh Quân.
Hiện công an huyện Crong Năng cùng phòng an ninh mạng và phòng chống tội phạm sử dụng công nghệ cao công an tỉnh Đắk Lắk đã làm rõ được 15 đối tượng trong đường dây này.
Đồng thời đang tiếp tục điều tra mở rộng các đối tượng có liên quan để xử lý về hai hành vi đánh bạc và tổ chức đánh bạc.